khai thác đánh bắt thủy hải sản xa bờ
Trong việc khai thác, đánh bắt thủy hải sản xa bờ. Hiện nay, việc sử dụng ánh sáng kết hợp đánh bắt các loại thủy hải sản đã được sử dụng trong các hoạt động như lưới vây, lưới mành, câu mực, câu cá ngừ đại dương, pha xúc và chụp.
Tuy nhiên, việc đánh bắt thủy hải sản bằng nguồn sáng truyền thống những năm qua đã ngày càng bộc lộ nhiều bất cập.
Việc chiếu sáng truyền thống dùng trong đánh bắt xa bờ với các loại đèn chiếu sáng cao áp, dây tóc, huỳnh quang, compact đòi hỏi một lượng điện tiêu thụ khá lớn.
Phần lớn đèn này được nhập từ Trung Quốc, Hàn Quốc với giá đầu tư cao, trong khi lại dễ hư hỏng.
Trước đây, một tàu đánh cá có công suất 400 CV thường sử dụng từ 100 tới 120 đèn, trong đó chi phí lớn nhất chính là tiền dầu.
Nếu như một đợt đánh bắt kéo dài 20 ngày, lượng dầu tiêu thụ lên đến 12.
Thì chi phí cho chiếu sáng chiếm tới 60%, tức là 7.440 lít dầu dành cho chiếu sáng.
Cạnh tranh, luồng cá cạn kiệt, chi phí cao dẫn đến thua lỗ, nhiều ngư dân đã không còn mặn mà bám biển.